Ngày 5 tháng 8, Trung Quốc tuyên bố sẽ ngừng hoặc đình chỉ các cuộc đối thoại với Mỹ về một loạt vấn đề từ biến đổi khí hậu cho tới quốc phòng, cũng như hợp tác chống buôn bán ma túy.
Theo Thời báo Hoàn Cầu và hãng tin AP, nhà chức trách Trung Quốc đã công bố gói 8 biện pháp bao gồm.
Đình chỉ đàm phán chống biến đổi khí hậu.
Hủy đối thoại cấp cao giữa lãnh đạo quân đội hai nước.
Hủy các cuộc gặp với giới chức Bộ Quốc phòng Mỹ.
Hủy các cuộc họp với Mỹ về an toàn hàng hải.
Đình chỉ hợp tác trong cuộc chiến chống tội phạm.
Đình chỉ cuộc họp cấp chuyên viên về vấn đề hồi hương người nhập cư trái phép.
Đình chỉ hợp tác trong lĩnh vực tư pháp.
Đình chỉ hợp tác trong cuộc chiến chống buôn bán ma túy.
Cụ thể, Bộ Ngoại giao Trung Quốc tuyên bố đối thoại giữa các tư lệnh vùng và các lãnh đạo các đơn vị của Bộ Quốc phòng sẽ bị hủy bỏ.